Điều tra về hành vi cố ý gây thương tích, Thương được xác định là người đã trực tiếp bạo hành một cháu bé gần 3 tháng tuổi dẫn đến đa chấn thương phải nhập viện cấp cứu. Chập tối ngày 20 tháng 5, cháu bé được hàng xóm đưa vào Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng với nhiều vết thương tích gồm tổn thương nội sọ, gãy xương cẳng chân, gãy xương đùi, gãy xương cẳng chân, suy thận cấp, suy gan.
Thương là bạn trai của mẹ cháu bé, do là trẻ sơ sinh bé thường quấy khóc nên Thương đã nhiều lần dùng tay đánh và tát mạnh vào mặt cháu bé.
Điển hình trong ngày 20 tháng 5, do cháu bé không uống sữa, Thương đã tát vào đầu và mặt làm cháu bị khó thở, ộc sữa ra ngoài.
Thời điểm Thương bạo hành bé, mẹ của cháu là Nguyễn Phúc Hồng Ân có mặt tại phòng trọ nhưng không can ngăn.
Trong đêm 20 tháng 5, Công an thành phố Đà Lạt đã triệu tập Thương và Ân đến cơ quan công an để làm việc. Bước đầu Thương đã thừa nhận hành vi bạo hành cháu bé.
Một nhóm thanh thiếu niên chạy xe với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, bốc đầu xe gây mất an ninh trật tự và an toàn giao thông đã bị công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình triệu tập để xử lý.
Vào khoảng 20 giờ ngày 19 tháng 5, nhóm thanh thiếu niên gồm 8 người đi trên 4 xe mô tô, không lắp gương chiếu hậu, không đội mũ bảo hiểm, chạy với tốc độ cao, nẹt pô, lạng lách đánh võng, bốc đầu xe trên một số tuyến đường tại địa bàn thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình và quay video livestream phát trực tiếp lên ứng dụng TikTok, gây bức xúc trong dư luận.
Bước đầu, Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình xác định và triệu tập được 5 thanh thiếu niên sinh từ năm 2002 đến năm 2008 liên quan đến các hành vi vi phạm.